Để tăng cường sự chủ động trong huy động tổ chức chỉ huy lực lượng phối hợp chữa cháy rừng.
Nâng cao hiệu quả của công tác tổ chức chữa cháy rừng, giảm thiểu thiệt hại đến tài nguyên rừng do cháy rừng gây ra.
Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy rừng năm 2016 tại xã Cự Thắng, huyện Thanh Sơn.
Tình huống giả định là đám cháy xuất hiện bốc cao và lan nhanh tại khu Xuân Thắng.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, Ủy ban nhân dân xã Cự Thắng đã điều động lực lượng phương tiện tham gia dập lửa.
Tuy nhiên vẫn không khống chế được ngọn lửa.
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Sơn báo cáo xin tăng cường lực lượng, phương tiện chữa cháy của tỉnh.
Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Chi cục Kiểm lâm đã huy động các trang thiết bị chuyên dụng để chữa cháy và khống chế được đám cháy.
Đợt diễn tập là dịp để cấp ủy, chính quyền các cấp và người dân chủ động nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Qua đó nhằm điều chỉnh kế hoạch phòng cháy chữa cháy rừng cho phù hợp với tình hình thực tế.
Và triển khai các biện pháp khẩn cấp để đối phó với nguy cơ xảy ra cháy rừng trên địa bàn.